Sau một mùa hè nắng nóng kỷ lục, thời gian gần đây liên tiếp các trận mưa rông đã xuất hiện làm dịu nhiệt.
Thế nhưng những cơn mưa chuyển mùa cũng thường kèm theo các hiện tượng thời tiết như rông lốc, sấm sét.
Có thể làm thiệt hại về tài sản và tính mạng do nguy cơ sét đánh trong những cơn mưa này rất cao.
Vì vậy người dân cần lưu ý hiện tượng thời tiết để chủ động tránh xét.
Từ đầu năm đến nay ghi nhận khá nhiều vụ sét đánh, đáng tiếc có những trường hợp tử vong thương tâm.
Theo các chuyên gia, Việt Nam nằm trong khu vực nhiệt đới gió mùa và hàng năm ghi nhận rất nhiều trận rông lốc kèm theo sét.
Chuyển mùa, giao mùa, từ mùa lạnh sang mùa nóng hay là từ mùa khô sang mùa mưa.
Và đặc biệt là trong thời kỳ mùa hè, mùa mưa thì cái hiện tượng cũng như là cái tần suất sét đánh xảy ra càng nhiều hơn.
Và cái khu vực chịu ảnh hưởng nhiều nhất có thể là sẽ là tập trung vào vùng đồng bằng và duyên hải.
Sét là một hiện tượng tự nhiên diễn ra một cách ngẫu nhiên.
Và thường đi kèm theo mưa rông.
Việc phòng chống sét tuyệt đối là điều không thể đối với con người.
Tuy nhiên, việc chủ động tìm nơi tránh sét có thể làm giảm đáng kể khả năng bị sét đánh. Không được đứng ở những cái nơi có cái địa hình cao hơn hẳn so với xung quanh, bởi vì khi đó là những cái nơi mà rất là dễ hút sét trên cánh đồng.
Trống trải. Trong rừng thì chúng ta cũng phải cần lưu ý là chọn những cái chỗ nào mà tán cây thấp có thể trú tránh chứ không được chọn đứng cạnh những cái cây cao. Ngoài ra, các chuyên gia khuyến cáo khi ở trong nhà nên đứng xa cửa sổ, cửa ra vào.
Tránh các chỗ ẩm ướt như buồng tắm, bể nước, nên tránh xa các đường dây điện, điện thoại và các vận dụng điện.
Cần rút anten ra khỏi TV khi có rông, rút phích cắm các thiết bị điện trước lúc có rông.